Tại huyện Lộc Hà, Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh đã tổ chức lễ đúc tượng và khánh thành công trình di tích lịch sử văn hóa đền thờ vua Mai Hắc Đế.
Đến dự và cắt băng khánh thành có Chủ tịch nước Trần Đại Quang, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đền thờ vua Mai Hắc Đế được xây dựng trên nền diện tích gần 7.000 m2 tại thôn Mai Lâm, xã Mai Phụ, huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Trong đó diện tích xây dựng là gần 1.000 m2. Tượng đài vua Mai Hắc Đế được xây dựng ở quảng trường vua Mai Hắc Đế tại khu du lịch biển Cửa Sót trên diện tích 4,58 ha.
Tượng đài được đúc bằng đồng liền khối cao 6,8 m, phần đế tượng cao hơn 4 mét so với sân quảng trường. Cả hai công trình trên được xây dựng bằng nguồn vốn xã hội hóa.
Việc hoàn thành dự án xây dựng, tu bổ, tôn tạo đền thờ vua Mai và tiến hành đúc tượng đài vua Mai Hắc Đế thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn, góp phần quan trọng trong việc bảo tồn và phát huy các giá trị văn hóa, lịch sử truyền thống, đồng thời giáo dục truyền thống văn hóa yêu nước, cách mạng vẻ vang của đất nước cho các thế hệ nhân dân và là địa chỉ văn hóa tâm linh gắn với du lịch biển, tạo điểm nhấn cho phát triển du lịch huyện Lộc Hà nói riêng, tỉnh Hà Tĩnh và khu vực nói chung.